Theo đó, việc lập dự toán và phân bổ dự toán hàng năm phải đảm bảo bám sát mục tiêu, định hướng, yêu cầu của kế hoạch tài chính, ngân sách nhà nước, định mức chi theo quy định của nhà nước và của Bộ Tài chính.
Căn cứ quyết định giao dự toán hàng năm của Bộ Tài chính, thực hiện phân bổ, giao dự toán cho các đơn vị dự toán trực thuộc đảm bảo đúng thời hạn, nội dung, đối tượng và lĩnh vực chi theo quy định.
Bên cạnh đó, tổ chức thực hiện dự toán hàng năm phải đảm bảo trong phạm vi dự toán được giao.
Theo đúng nội dung chi, danh mục dự toán được phê duyệt, thực hiện tiết kiệm triệt để các khoản chi thường xuyên, chi cho bộ máy quản lý.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX cho biết, diễn biến thị trường chứng khoán phái sinh tháng đầu năm 2019 tiếp tục tích cực, khối lượng giao dịch phái sinh tăng gần 12,5% so với tháng kế trước, đồng thời số lượng nhà đầu tư tham gia tiếp tục tăng.
HNX cho biết trong tháng đầu năm, trên thị trường phái sinh vẫn duy trì 4 mã hợp đồng tương lai.
Khối lượng giao dịch trên thị trường phái sinh trong tháng đầu năm đạt 2.875.870 hợp đồng, tăng 12,49% so với tháng trước.
Tính bình quân khối lượng giao dịch đạt 130.721 hợp đồng một phiên, tăng 2,27% so với tháng trước.
Khối lượng mở OI toàn thị trường cũng tăng 2,92% so với tháng trước.
Tính đến cuối ngày 31 tháng 1 năm 2019, khối lượng OI của toàn thị trường đạt 22.285 hợp đồng.
Hoạt động giao dịch vẫn tập trung chủ yếu ở các nhà đầu.
Tư cá nhân trong nước. Sự tham gia của nhà đầu tư tổ chức trong nước và nước ngoài chỉ chiếm 1% khối lượng giao dịch toàn thị trường.
Trong đó hoạt động tự doanh của các công ty chứng khoán chiếm 0,34% khối lượng giao dịch.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư số 01/2019 TT-NHNN sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 30/2015 TT-NHNN.
Quy định việc cấp giấy phép, tổ chức và hoạt động của tổ chức tiến dụng phi ngân hàng.
Thông tư bao gồm 4 điều với một số nội dung cơ bản.
Như sửa đổi, bổ sung khái niệm về bên thuê tài chính, bên thuê vận hành phù hợp với quy định của Bộ luật Dân sự 2015.
Sửa đổi bổ sung quy định về đăng ký điều lệ, nội dung sửa đổi để phù hợp với quy định luật các tổ chức tín dụng.
Sửa đổi, bổ sung quy định về phiếu lý lịch tư pháp trong hồ sơ đề nghị cấp giấy phép của tổ chức tín dụng phi ngân hàng.
Để phù hợp quy định hiện hành của Ngân hàng Nhà nước.
Sửa đổi, bổ sung các quy định về hồ sơ.
Thủ tục hành chính tại thông tư số 30/2015 TT NHNN để phù hợp với chủ trương của Chính phủ.
Về việc cắt giảm, đơn giản hóa điều kiện kinh doanh tại công văn số 413 TTG TH ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Thông tư 01/2019 TT-NHNN có hiệu lực từ ngày 20 tháng 3 năm 2019.
Chính phủ New Zealand đang chuẩn bị đánh thuế thu nhập.
Đối với các tập đoàn và doanh nghiệp công nghệ đa quốc gia có doanh thu từ việc cung cấp hàng hóa và dịch vụ trên mạng như Facebook, Google, YouTube, Uber.
Loại thuế mới có tên gọi là thuế dịch vụ số đang được xây dựng và sẽ được đưa ra thảo luận và lấy ý kiến trong tháng 5 tới để có thể áp dụng từ đầu năm hai nghìn.
Chính phủ New Zealand ước tính các dịch vụ xuyên biên giới ở nước này có giá trị 2,7 tỷ đô la New Zealand.
Nếu áp mức thuế khoảng 2 đến 3%, New Zealand có thể thu thêm được 30 đến 80 triệu đô la New Zealand tiền thuế mỗi năm.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD đang cố gắng tìm kiếm một giải pháp chung được quốc tế chấp thuận để đưa nền kinh tế số vào các khuôn khổ thuế.
Trong khi chờ đợi một giải pháp chung, New Zealand và các nước khác như Australia, Anh và Liên minh châu Âu đang tìm cách thực hiện các biện pháp đánh thuế tạm thời.
Vừa qua, các bộ trưởng tài chính của một số nước thành viên nhỏ trong Liên minh châu Âu EU đã phản đối kế hoạch nhằm hạn chế quyền lực của các chính phủ.
Trong việc ngăn chặn các cải cách của EU về thuế quan.
Động thái này được cho là sẽ giảm khả năng áp dụng mức thuế chung của EU đối với các doanh nghiệp kỹ thuật số lớn.
Nhiều quốc gia trong số này cũng đã bảo lưu quyền tự thiết lập các đạo luật về thuế cũng như thu hút doanh nghiệp nước ngoài thông qua chính sách thuế nhẹ tay.
Để chấm dứt tình trạng này, tháng trước, Ủy ban châu Âu EC đã đề xuất dỡ bỏ dần quyền phủ quyết của các quốc gia thành viên đối với các luật thuế.
Khi đề xuất đánh thuế kỹ thuật số trên toàn bộ EU vào năm 2025.
EC cho rằng việc này đóng vai trò quan trọng trong việc khôi phục sự cạnh tranh công bằng trong khối.
Và chấm dứt hành vi cho phép các công ty đa quốc gia như Google, Facebook hay Amazon né thuế thông qua việc chuyển lợi nhuận.
Sang những nước có mức thuế thấp như Luxembourg hoặc Israel.
Thưa quý vị, trái với các dự báo không mấy lạc quan hồi đầu năm.
Lượng kiều hối Việt Nam có được từ công dân đang sinh sống và làm việc ở nước ngoài gửi về đã đạt gần 16 tỷ đô la Mỹ trong năm 2000.
Đây là con số kỷ lục và Việt Nam hiện đứng thứ 10 trong số các nước có lượng kiều hối cao nhất từ người lao động của mình trên toàn cầu chuyển về quê hương.
Bất chấp việc dòng vốn toàn cầu đang rút khỏi các nền kinh tế mới nổi.
Cũng như xu hướng thắt chặt tiền tệ trên thế giới hay lãi suất đô la Mỹ đã giảm về 0% trong 2 năm qua.
Dòng kiều hối vẫn chảy mạnh về Việt Nam.
Trong năm 2018, số kiều hối gửi về Việt Nam đạt 15,9 tỷ đô la Mỹ, tăng gấp hơn 100 lần so với năm 1993.
Đáng chú ý, đầu tư từ nguồn kiều hối trong những năm gần đây với khoảng 3.000 dự án tập trung vào hoạt động sản xuất kinh doanh, góp phần thúc đẩy kinh tế phát triển.
Đây là điều rất đáng ghi nhận trong bối cảnh dòng vốn đầu tư đang có xu hướng chảy khỏi các nền kinh tế mới nổi.
Sau động thái liên tục tăng lãi suất đô la Mỹ của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed và nhiều nền kinh tế khác cũng có xu hướng thắt chặt lại tiền tệ.
năm hai nghìn mười tám số kiều hối gửi về việt nam đạt mười năm chín tỷ usd tăng gửi về việt nam đạt mười năm chín tỷ usd tăng lãi suất usd của cục dự trữ liên bang mỹ phép và nhiều nền kinh tế khác cũng có xu hướng thắt chặt lại tiền tệ

Với các nước đang phát triển như Việt Nam, kiều hối là một nguồn tài chính quan trọng, góp phần đáng kể vào thu nhập, chi tiêu và đầu tư tại quốc gia quê hương.
Lượng kiều hối rót về mạnh cũng góp phần cải thiện nguồn cung ngoại tệ cho quốc gia, là yếu tố giúp thị trường ngoại hối trong nước ổn định.
Năm 2018, nguồn cung ngoại tệ khá dồi dào với mức tăng trưởng ấn tượng từ 7 đến 15%.
Với giá trị tương đương lượng vốn FDI giải ngân hàng năm và cao hơn nhiều giá trị xuất khẩu ròng.
Kiều hối là một nguồn lực quan trọng cho phát triển kinh tế xã hội những năm qua.
Không chỉ vậy, kiều hối còn giúp cải thiện cán cân thanh toán tổng thể, gia tăng dự trữ ngoại hối của quốc gia.
Từ đó góp phần nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trong mắt các nhà đầu tư nước ngoài.
Những giải pháp vận động đã thu hút được đáng kể nguồn lực và nguồn chất xám của hơn 4,5 triệu người Việt Nam.
Đang sinh sống, học tập và lao động tại hơn 110 quốc gia và vùng lãnh thổ để phục vụ phát triển đất nước.
Những năm gần đây, trung bình mỗi năm có khoảng 300 đến 500 lượt trí thức kiều bào về nước.
tham gia vào các hoạt động khoa học và công nghiệp và các nguồn lực quan trọng cho phát triển kinh tế xã hội những năm qua
Đào tạo, đóng góp nhiều ý kiến sâu rộng thiết thực trong các vấn đề phát triển của đất nước.
Xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và phát triển công nghệ trong nước.
Bên cạnh đó, chính phủ cũng tập trung thay đổi môi trường đầu tư theo hướng tích cực.
Tạo lập môi trường đầu tư bình đẳng, minh bạch, thuận lợi, cải thiện chính sách xuất khẩu lao động.
Đa dạng hóa thị trường này thay vì tập trung vào một vài nước để tránh sự phụ thuộc.
Gây ảnh hưởng đến công ăn việc làm của người lao động và nguồn thu từ kiều hối.
Kết hợp với cái vai trò của kiều hối, tầm quan trọng của kiều hối tác động ảnh hưởng đến kinh tế thì chúng ta thấy rằng là vừa kiều hối chúng ta nhận được vừa tăng và kiều hối lại đóng vai trò quan trọng đối với nền kinh tế. Như vậy nếu chúng ta giả sử có cái sự sụt giảm trong cái việc mà thu nhận, tiếp nhận kiều hối thì rõ ràng nó sẽ tác động mạnh đến tăng trưởng kinh tế.
Việc đầu tư vào các cơ sở sản xuất kinh doanh hay đầu tư vào bất động sản.
Cũng sẽ hỗ trợ cho nguồn kiều hối chảy về Việt Nam.
Hơn nữa, tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng tiếp tục giữ được sự ổn định cũng là yếu tố thuận lợi trong thu hút kiều hối.
Cộng thêm việc tình hình ngoại hối ổn định, nếu tiếp tục chính sách tiền tệ ngoại hối như hiện nay.
Thì lòng tin vào Việt Nam đồng vẫn sẽ được củng cố.
Chính vì vậy, thu hút kiều hối luôn được chính phủ hết sức quan tâm.
Những tín hiệu tích cực về thặng dư trong cán cân thương mại, kiểm soát chỉ số lạm phát.
Niềm tin của người dân có xu hướng thu giữ đồng nội tệ.
Cũng như chính sách quản lý khá kiên định và linh hoạt của Ngân hàng Nhà nước.
Cũng là những yếu tố giúp thị trường ngoại tệ Việt Nam được dự báo tiếp tục tăng trưởng tốt trong năm.
2019.
Hưởng ứng chủ trương của chính phủ.
Nêu tại nghị quyết số 01 nqcp và định hướng của Ngân hàng Nhà nước.
Trong đó tăng trưởng tín dụng đi đôi với cơ cấu lại và nâng cao chất lượng tín dụng.
Tập trung tín dụng cho các lĩnh vực sản xuất, nhất là các lĩnh vực ưu tiên.
Các ngân hàng thương mại đã chủ động hạ lãi suất để hỗ trợ doanh nghiệp vay vốn Việt Nam đồng.
Thuộc lĩnh vực ưu tiên theo quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Lĩnh vực nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao và doanh nghiệp khởi nghiệp trong năm hai nghìn hai mươi.
Trong bối cảnh nền kinh tế Việt Nam đang hội nhập sâu rộng với khu vực và thế giới.
Cơ hội và thách thức đan xen nhau đã đặt ra yêu cầu đối với chính phủ.
Các bộ, ngành cần tăng cường tạo lập môi trường đầu tư thông thoáng, minh bạch.
Mặt khác, đòi hỏi cộng đồng doanh nghiệp không ngừng nâng cao năng lực sản xuất kinh doanh.
Gia tăng sức cạnh tranh, mở rộng thị trường.
Trong đó, vấn đề quan trọng là khơi thông được các nguồn lực cho tăng trưởng kinh tế.
Đặc biệt là nguồn lực về vốn có vai trò hết sức quan trọng và cấp thiết.
Những năm trước khi chúng tôi vay vốn để đầu tư vào hệ thống nhà lưới thì cũng gặp khá nhiều khó khăn, bởi vì chúng tôi vẫn cần phải có tài sản thế chấp. Thế nhưng mà sang năm 2019 này thì với những cái cơ hội mà chính phủ đã mở ra cho doanh nghiệp cũng như cho nông dân thì chúng tôi sẽ làm cái phương án cụ thể hơn để cho khi ngân hàng tới đến thẩm định người ta yên tâm hơn, nhất là sau khi mà chúng tôi đã định hình được cái thị trường của mình rõ ràng, thị trường trong nước cũng như hướng tới thị trường nước ngoài.
Thì chúng tôi hy vọng rằng ngân hàng sẽ tạo điều kiện và đồng hành cùng chúng tôi.
Chính sách ưu đãi lãi suất nêu trên áp dụng với các lĩnh vực phát triển nông nghiệp, nông thôn.
Theo quy định của Chính phủ về chính sách tín dụng phục vụ phát triển nông nghiệp, nông thôn.
Thực hiện phương án kinh doanh hàng xuất khẩu theo quy định tại Luật Thương mại.
Và các văn bản hướng dẫn luật thương mại.
Phục vụ kinh doanh của các doanh nghiệp nhỏ và vừa theo quy định của Chính phủ về trợ giúp doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ theo quy định của Chính phủ về phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Phục vụ kinh doanh của doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao theo quy định tại Luật Công nghệ cao.
Và các văn bản hướng dẫn luật công nghệ cao.
Chúng tôi đã có những giải pháp.
Thứ nhất, tăng cường nguồn lực cho các khâu phục vụ khách hàng.
Tăng cường số lượng giao dịch, tăng cường cơ sở vật chất.
Và bên cạnh đó là tăng cường nguồn lực đáp ứng đầy đủ các nhu cầu của khách hàng.
Ngân hàng Nhà nước triển khai quyết liệt kế hoạch hành động của ngân hàng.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
Thực hiện điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, góp phần kiềm chế lạm phát.
Kiểm soát tỷ giá và ổn định kinh tế vĩ mô để tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Chỉ đạo các tổ chức tín dụng tiếp tục rà soát để cải tiến thủ tục vay vốn.
Tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho khách hàng.
Thực hiện các giải pháp tháo gỡ khó khăn trong quan hệ tín dụng giữa tổ chức tín dụng và doanh nghiệp.
Tích cực triển khai chương trình kết nối ngân hàng, doanh nghiệp cùng kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Để cùng với chính quyền và các địa phương trực tiếp tháo gỡ đồng bộ những khó khăn.
Vướng mắc trên tất cả các lĩnh vực khác nhau để doanh nghiệp có điều kiện tiếp cận nguồn vốn tín dụng ngân hàng. Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây. Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị. Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.